Thưa quý vị, hơn 21.000 sản phẩm lợi dụng dịch COVID-19 để tăng giá trên các sàn thương mại điện tử đã bị xử lý.
Giá lúa gạo của Việt Nam hiện đang tăng cao nhưng vẫn thấp hơn so với các nước khác.
Đáng chú ý, các cây ATM nơi có rất nhiều người giao dịch tiếp xúc hàng ngày có nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 cao.
Hiện đang không được trang bị phương tiện phòng tránh dịch. Sau đây là nội dung chi tiết.
Gần 2 tuần nay, ngoài tôm hùm Alaska, cua hoàng đế, bào ngư, các loại hải sản trong nước như cua gạch Cà Mau.
Ốc hương cũng đồng loạt rớt giá vì ảnh hưởng tiêu cực của dịch Covid 19.
Giá tôm hùm Alaska giảm chưa tới 1 triệu đồng một kg, giảm khoảng 30% so với trước đây.
Trong khi đó, cua hoàng đế và bào ngư Hàn Quốc có giá gần 1,2 triệu đồng một kg, ốc vòi voi có giá 790.000 đồng một kg.
Bên cạnh các loại hải sản nhập khẩu.
Hải sản trong nước cũng giảm từ 10 đến 30%.
Giá gạo Việt Nam đang tăng mạnh là do nhu cầu cao từ thị trường Philippines và Malaysia.
Nhưng vẫn thấp hơn so với gạo Thái.
Dự báo giá gạo Việt Nam thậm chí còn tăng hơn nữa.
Vì hiện nay vẫn thấp hơn đáng kể so với các nước sản xuất gạo khác.
Giá gạo của Việt Nam trên thị trường đang tăng cao nhưng vẫn không có gạo để bán.
Giá gạo xuất khẩu tăng kéo giá lúa cũng tăng theo.
Gạo 5% tấm IR 50404 của Việt Nam.
Giá từ 355 đến 360 đô la Mỹ một tấn FOB, nhảy vọt lên 380 đô la Mỹ một tấn.
Loại 15% tấm và 25% tấm thấp hơn 10 đô la Mỹ một tấn cho mỗi loại.
Đây là mức tăng cao nhất kể từ tháng 12 năm 2018.
Trong tuần, giá vàng đã liên tục tăng cao.
Nhiều chuyên gia của Kitco dự báo khả năng vàng vượt đỉnh kỷ lục xác lập năm 2000.
Ở 1.925 đô la Mỹ một ounce rất có thể xảy ra trong năm 2022.
Thậm chí vượt lên 2.000 đô la Mỹ một ounce, tương đương với 56 triệu đồng một lượng.
Ngay từ những ngày đầu tuần, các cửa hàng của Doji đã điều chỉnh bảng giá vàng.
Giá vàng SJC thay đổi liên tục theo giờ.
Mức giá cao được niêm yết chạm tới 49,7 triệu đồng một lượng.
Nhưng ngay sau đó giá vàng lao dốc về quanh 46 triệu đồng một lượng, độ rủi ro cao.
Theo Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Trong công tác kiểm soát các sản phẩm hàng hóa phòng dịch covid mười chín.
Các sàn thương mại điện tử đã chủ động rà soát và gỡ bỏ các sản phẩm hàng hóa lợi dụng dịch bệnh.
Để tăng giá, gây mất ổn định thị trường.
Sendor.vn đã xử lý trên 400 gian hàng và gần 4.000 sản phẩm vi phạm kinh doanh khẩu trang, khẩu trang y tế.
Shopee vn đã xử lý gần 3 gian hàng và trên 3.500 sản phẩm vi phạm kinh doanh khẩu trang, khẩu trang y tế.
Dung dịch gel rửa tay khô và xử lý trên 12 gian hàng và gần 300 sản phẩm vi phạm.
Theo Cục Hải quan Lạng Sơn, tình hình thông quan hàng hóa, đặc biệt là hàng nông sản của Việt Nam vẫn nhỏ giọt.
Hiện mới chỉ có 50 xe hàng nông sản của Việt Nam được xuất khẩu sang Trung Quốc.
Tình hình thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu như cửa khẩu Hữu Nghị, Cốc Nam, Chi Ma hiện khá chậm.
Tại cửa khẩu Hữu Nghị mới xuất được 171 xe gồm nông sản, hoa quả, linh kiện điện tử, hàng may mặc.
Và vẫn còn tồn tới 365 xe nông sản. Tại cửa khẩu Cốc Nam vẫn tồn 11 xe hàng.
Còn tại Lào Cai vẫn còn khoảng 200 xe đang chờ xuất hàng tại cửa khẩu.
Theo công bố mới, Bộ Xây dựng ghi nhận giá chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng 3,05%, trong khi ở Hà Nội là khoảng 0,58.
Như vậy, tốc độ tăng giá trung cư tại thành phố Hồ Chí Minh đang nhanh hơn Hà Nội tới 7 lần.
Tại Hà Nội, giá căn hộ trung cư tăng khoảng 0,54% so với năm 2018.
Đối với nhà ở riêng lẻ, giá tăng khoảng 3,0.
trong khi đó giá căn hộ trung cư tăng khoảng năm mươi bốn so với năm hai nghìn mười tám

Giá nhà ở riêng lẻ tăng khoảng 8,99% so với năm 2018.
Giá nhà ở riêng lẻ tại tp hcm cũng tăng nhanh hơn giá tại Hà Nội gần 3 lần.
Trong khi nhiều điểm công cộng, những nơi đông người luôn được trang bị nước rửa tay sát khuẩn để phòng dịch COVID-19.
Thì hàng loạt cây ATM ở Hà Nội lại thờ ơ với việc này, gây ra nguy cơ lây nhiễm từ hoạt động rút tiền từ cây ATM.
Trong khi COVID-19 chưa hoàn toàn được khống chế, ATM là nơi mỗi ngày có hàng chục, thậm chí là hàng trăm người sử dụng.
Có thể tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm trong đợt dịch và không phải khách hàng nào cũng có đồ bảo vệ cho mình.
Thì tại các cây ATM không hề có biện pháp phòng dịch như nước rửa tay, do đó người sử dụng nên cẩn trọng.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Vào lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.